Ngày 30 tháng 11, Tỉnh ủy Quảng Trị đã ban hành nghị quyết về xây dựng và phát triển khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị có diện tích trên 23.790 ha, bao gồm toàn bộ địa giới hành chính của 17 xã thị trấn thuộc các huyện Hải Lăng, Triệu Phong và Gio Linh.
Đây là khu vực kinh tế biển đa ngành, điểm đột phá của tỉnh Quảng Trị.
Khu vực có đô thị với tiêu chí tương đương đô thị loại 3 là cực phát triển của vùng Trung Bộ, trung tâm lớn về công nghiệp chế biến, nông lâm thủy sản, sản xuất vật liệu xây dựng, điện năng, du lịch, thương mại dịch vụ và cảng biển nước sâu của vùng Trung Bộ.
Trong giai đoạn 2016-2020, tỉnh Quảng Trị sẽ hoàn chỉnh quy hoạch và triển khai một số hạng mục cơ bản về kết cấu hạ tầng.
Trong giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030, sẽ tiếp tục đầu tư xây dựng, phát triển hạ tầng kỹ thuật của khu kinh tế, đưa vào vận hành, khai thác cảng biển Mỹ Thủy, hoàn thành và đưa vào vận hành các dự án nhiệt điện, giải quyết việc làm cho khoảng 4 đến 4,5 vạn lao động, phấn đấu hình thành về cơ bản khu kinh tế Đông Nam vào năm 2030.